Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 72 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 12 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt còn có các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh, Trần Đức Lương cùng thân nhân các cố lãnh đạo trong lực lượng Công an Nhân dân. Xin trân trọng cảm ơn đồng chí Trung tướng Lê Thành. Tại buổi gặp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống hào hùng 72 năm qua của lực lượng Công an Nhân dân. Kính thưa Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhấn mạnh, để thực hiện. cúng và thân mật nhân kỷ niệm 72 năm.